Thưa quý vị, sáng nay tiếp tục phiên họp thứ 32 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật quy hoạch đô thị và nông thôn.
Tính đến tháng 12 năm 2023, tổng số đô thị cả nước là 902 đô thị, 100% thành phố, thị xã, thị trấn đã có quy hoạch chung được duyệt.
Quy hoạch phân khu tại đô thị đặc biệt và đô thị loại 1 ước tính đạt khoảng 79.
Tại đô thị còn lại ước tính khoảng 55% so với đất xây dựng đô thị.
Trình bày tờ trình về dự án luật quy hoạch đô thị và nông thôn, Bộ trưởng Bộ Xây dựng Nguyễn Thanh Nghị nhấn mạnh.
Việc ban hành luật quy hoạch đô thị và nông thôn là hết sức cần thiết.
Đây sẽ là công cụ pháp lý có hiệu lực, hiệu quả cao, đồng bộ, thống nhất, điều chỉnh toàn diện các hoạt động quy hoạch đô thị và nông thôn.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội, bảo vệ môi trường, bảo đảm quốc phòng an ninh và hội nhập quốc tế.
Đồng thời thống nhất quy định pháp luật về quy hoạch tại khu vực đô thị và nông thôn trong một bộ luật.
Tạo thuận lợi trong tổ chức triển khai thực hiện và quản lý hiệu quả.
Phát biểu về nội dung này, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho rằng dự án luật cần có rà soát để làm rõ.
Giải quyết mối quan hệ giữa đô thị hóa và xây dựng nông thôn mới, mối quan hệ giữa đô thị hóa và phát triển kinh tế đô thị.
Quy hoạch thích ứng với biến đổi khí hậu, tiêu chí tiêu chuẩn quy hoạch đô thị gắn với mật độ dân số và kết cấu hạ tầng.
Để tính toán cân bằng phát triển đô thị theo chiều rộng và phát triển đô thị theo mô hình TOD.
Tiêu chí thiết yếu trong quy hoạch đô thị, quy hoạch nông thôn.
Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị rà soát để bảo đảm đồng bộ hệ thống pháp luật này với luật liên quan.
Cũng trong sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét kết quả giám sát của đoàn giám sát của Quốc hội.
Về việc thực hiện nghị quyết số 43 của Quốc hội về chính sách tài khóa tiền tệ hỗ trợ chương trình phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Và các nghị quyết của Quốc hội về một số dự án quan trọng quốc gia đến năm 2023.
Sáng nay tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà chủ trì cuộc họp với các bộ ngành.
Về dự thảo đề án phát triển nguồn nhân lực công nghiệp bán dẫn đến năm 2030, định hướng đến năm 2045.
Công nghiệp bán dẫn là hạt nhân của ngành công nghiệp điện tử. Đây là ngành công nghiệp quan trọng.
Cốt lõi cho sự phát triển công nghệ hiện đại, ứng dụng trong nhiều ngành công nghiệp khác và trong quốc phòng, an ninh.
Trong xu hướng đa dạng hóa chuỗi cung ứng từ sau đại dịch COVID-19 và diễn biến phức tạp về địa chính trị trên thế giới.
Cũng như tận dụng nguồn nhân lực giá rẻ, các doanh nghiệp ngành bán dẫn bắt đầu chuyển hướng đến các nước châu Á để đặt trụ sở.
Trong đó có Việt Nam. Những thỏa thuận hợp tác với các quốc gia trên thế giới trong ngành công nghiệp bán dẫn đã tạo cơ hội thuận lợi.
Để Việt Nam tham gia vào chuỗi giá trị ngành công nghiệp bán dẫn toàn cầu.
Trên cơ sở đó, dự thảo đề án phát triển nguồn nhân lực ngành công nghiệp bán dẫn đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Nhằm chuẩn bị nguồn nhân lực chất lượng cao và khan hiếm của ngành công nghiệp bán dẫn.
Đề án đặt mục tiêu đến năm 2030, kỹ sư Việt Nam tham gia sâu vào quy trình thiết kế các vi mạch bán dẫn hiện đại.
Làm chủ được công nghệ đóng gói và thử nghiệm, từng bước nắm bắt được công nghệ trong công đoạn sản xuất.
Và đào tạo được 50.000 kỹ sư phục vụ ngành công nghiệp bán dẫn trong tất cả các công đoạn.
Để đạt được mục tiêu trên, dự thảo đề án cũng đã xây dựng những nhiệm vụ về đào tạo và đầu tư cơ sở vật chất.
Bao gồm đào tạo giảng viên, sau đại học, đào tạo ngắn hạn, chuyển tiếp, đào tạo tiếng Anh.
Đầu tư xây dựng các trung tâm đào tạo, nghiên cứu và ươm tạo doanh nghiệp vi mạch bán dẫn.
Xây dựng cổng thông tin hỗ trợ đào tạo nhân lực ngành bán dẫn, đóng góp thêm vào dự thảo đề án.
Các trường đại học cho rằng đề án cần có thêm cơ chế về hợp tác nước ngoài.
Cơ chế sử dụng cơ sở vật chất đào tạo ngành mới, phòng nghiên cứu vật lý, cơ chế thu hút ngành học.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, tỉnh Tuyên Quang tổ chức nhiều đoàn đến thăm.
Tặng quà chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ trên địa bàn tỉnh.
Những hoạt động tri ân các chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến vô cùng ý nghĩa và khẳng định.
Đảng và nhà nước luôn trân trọng, mãi mãi ghi nhớ, biết ơn lớp lớp các thế hệ đi trước.
Đã chiến đấu hy sinh anh dũng.
Để làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ lịch sử lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Trong đó có những đóng góp của quân và dân Tuyên Quang.
Tỉnh Tuyên Quang đề nghị các cấp ủy chính quyền, đoàn thể ở cơ sở.
Tiếp tục thực hiện tốt công tác an sinh xã hội, đền ơn đáp nghĩa.
Quan tâm chăm lo đời sống vật chất tinh thần đối với gia đình chính sách, người có công.
Phát huy truyền thống yêu nước, khơi dậy và bồi đắp ý chí cách mạng, niềm tự hào dân tộc cho thế hệ trẻ.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công Thương phối hợp với Hội Nhà báo Việt Nam.
Tổ chức lễ phát động giải thưởng báo chí tuyên truyền về sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả năm 2024.
Giải thưởng báo chí tuyên truyền về sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả được tổ chức nhằm mục đích.
Nâng cao nhận thức trách nhiệm của cộng đồng về sử dụng năng lượng trong bối cảnh nắng nóng diễn ra trên diện rộng ở nhiều địa phương.
Lượng mưa sụt giảm khiến lưu lượng nước về các hồ thủy điện thấp hơn nhiều so với trung bình nhiều năm.
Nhu cầu sử dụng điện cho phát triển kinh tế và đời sống của nhân dân tăng cao.
Đồng thời, tôn vinh những tác giả, tác phẩm xuất sắc, tiêu biểu về tuyên truyền sử dụng năng lượng tiết kiệm hiệu quả trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Tác phẩm tham dự giải thưởng bao gồm thể loại tin, phản ánh, phỏng vấn, tọa đàm, bình luận, chuyên luận, phóng sự.
Thuộc báo in, phát thanh, truyền hình, báo điện tử được đăng tải từ ngày 1 tháng 10 năm 2023 đến ngày 30.
Lễ tổng kết và trao giải dự kiến được tổ chức vào tháng 12 năm 2024 với 35 giải thưởng. Thưa quý vị và các bạn.
Hiện nay, dự án luật công chứng sửa đổi đang trong quá trình hoàn thiện để trình ra Quốc hội tại kỳ họp thứ 7 vào tháng 5 tới.
Dự thảo luật lần này đã bổ sung 4 điều hoàn toàn mới để quy định một số vấn đề.
Cơ bản nhất về công chứng điện tử nhằm tạo cơ sở pháp lý cho chuyển đổi số trong hoạt động công chứng.
Tuy nhiên, theo các công chứng viên thì quy định công chứng số vẫn chưa rõ nét và khó khả thi.
Dự thảo luật công chứng sửa đổi hiện đang được giao chính phủ quy định các vấn đề cụ thể về công chứng điện tử.
Và triển khai thực hiện quá trình chuyển đổi số về hoạt động công chứng trên thực tế.
Song theo kinh nghiệm của nhiều công chứng viên thì quy định này không tương thích với văn bản công chứng bằng giấy.
Cũng như tiềm ẩn, thậm chí phát sinh thêm rủi ro.
Theo quy định của luật công chứng thì văn bản công chứng, các cái tình tiết nội dung trong văn bản công chứng là chứng cứ không phải chứng minh.
Tôi cũng đang thấy là ở dự thảo chưa có một cái quy định về trình tự thủ tục đấy mà lại giao cho chính phủ.
Cùng trong một dự án luật thì quy trình công chứng thông thường được quy định ở luật.
Còn quy trình về công chứng điện tử lại có thể là được quy định ở nghị định.
Thì bản thân hai quy trình đấy nó đã không tương đương với nhau rồi.
Có những cái thì mà theo cái cảm nhận của tôi là đến bây giờ công nghệ chúng ta chưa giải quyết được.
Ví dụ là gì, cái người đấy có minh mẫn, có tỉnh táo không, có bị lừa dối không?
Thì cái này mà qua một cái công nghệ kể cả có dây không dây thì chúng tôi thấy là cái điều đấy là cái điều cực kỳ khó khăn.
Người ta ký hẳn hoi, người ta điểm chỉ hẳn hoi.
Thế nhưng mà.
Một thời gian sau thì tự nhiên thì người ta lại làm đơn ra tòa là yêu cầu là hủy.
Và cái hủy đấy lại rất vô lý.
Thế nhưng mà người ta cứ làm đơn.
Vậy thì khi mà thực hiện chữ ký số thì tôi tin chắc rằng là như vậy là.
Chắc rằng là như vậy, không có cái gì như vậy là để chứng minh rằng là người ta đã dùng cái chữ ký số để người ta ký vào cái văn bản.
Các ý kiến cũng cho rằng nếu khi quy định về trình tự thủ tục đối với hoạt động công chứng số, công chứng điện tử.
Cần được quy định ngay trong luật cũng như đưa ra các nguyên tắc bảo đảm tính an toàn, bảo mật thông tin, hạn chế rủi ro.
Bên cạnh đó, quy định về công chứng số phải đồng bộ với các quy định trong luật đất đai, luật nhà ở.
Để tránh gây phiền hà khi người dân tiến hành thủ tục công chứng.
Thưa quý vị, kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay, người dân được nghỉ 5 ngày.
Cùng với việc giá vé máy bay nội địa tăng cao là cơ hội cho kinh doanh đường bộ, đường sắt lấy lại thị phần vận tải hành khách vào dịp này.
Chính vì vậy, lượng khách đi lại ô tô và tàu hỏa được dự báo tăng đột biến.
Lúc này các đơn vị kinh doanh đang gấp rút bố trí thêm xe khách, tăng thêm toa tàu để phục vụ hành khách tốt nhất.
Xe khách được công ty cổ phần Bến xe Hà Nội yêu cầu các nhà xe tăng cường dịp 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 ở tất cả các bến xe.
Trong đó Giáp Bát tăng cường 224 xe.
Bến xe Gia Lâm có 82 xe và bến xe Mỹ Đình là 409 xe.
Lượng khách và lượng xe tập trung tăng vào thời gian cao điểm từ chiều ngày 26 và 27 tháng 4.
Trước dự báo lượng khách tăng đột biến, Công ty Cổ phần Bến xe Hà Nội yêu cầu các bến xe và doanh nghiệp vận tải tăng cường đúng thời điểm và đúng các tuyến có lượng khách tăng.
Phối hợp cùng với cả thanh tra giao thông, cảnh sát giao thông và công an thành phố để triển khai cái công tác đảm bảo công tác an ninh trật tự an toàn giao thông.
Xung quanh bến và trong bến. Về phía công ty.
họ hợp cùng với cả thanh tra giao thông cảnh sát giao thông và công an thành phố để triển khai công tác an ninh trật tự an toàn